Thưa quý vị và các bạn, mô hình xã hội hóa phi lợi nhuận trong y tế được xem là xu hướng phát triển mới trên thế giới.
Hiện nay, mô hình này đang được triển khai tại nhiều bệnh viện quốc tế, đem lại sự hài lòng tối đa cho người bệnh.
Tại Hà Nội, Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội, Bệnh viện Sanh Pôn được xem là đơn vị đi đầu.
Trong việc áp dụng mô hình này nhằm phục vụ người bệnh một cách tốt nhất và bước đầu đã đạt được những kết quả tích cực trong thời gian qua.
Để hiểu rõ hơn về hiệu quả từ mô hình này, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Mô hình xã hội hóa phi lợi nhuận trong y tế được hiểu là huy động nguồn lực của các tổ chức doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Lợi nhuận thu được sau đó đều được tái đầu tư trang thiết bị, máy móc nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh.
Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội ra đời từ mong muốn có một cơ sở y tế với đầy đủ trang thiết bị hiện đại.
Bác sĩ giỏi để phục vụ người dân việc khám chữa bệnh chất lượng cao, giá cả phù hợp.
Từ những mong muốn đó, một số doanh nghiệp trên địa bàn thủ đô đã đầu tư không vì lợi nhuận hơn 400 tỷ đồng trực tiếp xây dựng cơ sở vật chất.
Nhập trang thiết bị y tế hiện đại giúp người dân được hưởng tiện ích khám và điều trị bệnh với những công nghệ hiện đại.
Nhất trên thế giới ngay tại Hà Nội mà không phải tốn một khoản chi phí lớn để ra nước ngoài khám và điều trị bệnh.
Hiện nay thì chúng tôi là một trong những cái trung tâm có những cái trang thiết bị rất là hiện đại.
Nhưng hiện nay tất cả bệnh nhân ở đây thì được thanh toán bảo hiểm y tế. Bảo hiểm y tế.
Nếu mà những người nào có bảo hiểm y tế thì được thanh toán toàn bộ ở đây.
Chi trả thêm một cái phần phí dịch vụ.
Vì vậy cho nên những người dân có bảo hiểm y tế vẫn được thụ hưởng những cái dịch vụ kỹ thuật và trang thiết bị hiện đại của thế giới tại trung tâm này.
Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội là bệnh viện đạt tiêu chuẩn của các nước tiên tiến.
Với quy mô 12 phòng khám, 50 giường bệnh, 4 phòng mổ với trang thiết bị hiện đại.
Hai phòng mổ tích hợp có thể kết nối theo thời gian thực.
Để đào tạo và hội chuẩn quốc tế, hệ thống cắt lớp vi tính công nghệ hai đầu bóng, hệ thống cộng hưởng từ 3 Tesla.
Phòng nội soi trang thiết bị hiện đại và đồng bộ, đảm bảo chuẩn đoán và can thiệp chính xác các bệnh lý đường tiêu hóa.
Hiện tại Trung tâm Tiêu hóa và Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội được trang bị rất nhiều các máy móc mới nhất.
Đặc biệt là đơn vị chẩn đoán hình ảnh của chúng tôi được trang bị một máy cộng từ 3 Tesla.
Và một máy cắt lớp vi tính.
đặc biệt là đơn vị trả đoán hình ảnh của chúng tôi được trang bị một máy cộng từ ba tesla
Đối với cả máy khổng từ 3 Tesla của chúng tôi đang có là một trong những số ít các bệnh viện tại Hà Nội.
Đang sở hữu máy cộng từ 3 Tesla, mang lại chất lượng hình ảnh cao nhất, tối ưu nhất.
Và độ phân giải về mặt không gian cũng như độ phân giải về mặt thời gian.
Đặc biệt tại đây, người bệnh dễ dàng được hưởng những kỹ thuật y học tiên tiến trên thế giới.
như phẫu thuật phẫu thuật phẫu thuật phẫu thuật phẫu thuật
Xâm lấn tối thiểu cắt đại trực tràng trong điều trị ung thư.
Kỹ thuật điều trị rò hậu môn bằng phương pháp nội soi lỗ rò.
Phẫu thuật nội soi qua đường tự nhiên không để lại sẹo.
Đây là một cái trường hợp bệnh nhân mà có một cái rò hậu môn nó xuất hiện hơn năm rồi.
Vì phải nói chút lại một chút, cái rò hậu môn là cái bệnh lý nhiễm trùng ở trong cái ống hậu môn.
Sau đó tạo thành những cái đường rò ra ngoài da, có thể một đường hoặc nhiều đường.
bệnh này không phải bệnh ác tính nhưng mà ảnh hưởng rất nhiều đến chất lượng cuộc sống
Trước đây nếu chúng ta theo phương pháp mổ kinh điển và thực hiện hiện nay ở Việt Nam vẫn thực hiện.
Thì chúng ta phải mổ mở.
Và cái phẫu thuật ấy thì làm cho bệnh nhân hồi phục rất lâu, khoảng độ 6, 8 tuần, thậm chí 12 tuần mới hồi phục lại được.
Có một tỷ lệ biến chứng, đặc biệt là có thể ảnh hưởng làm đứt cái cơ thắt hậu môn.
Là bệnh nhân đại tiện không tự chủ.
Và đặc biệt hơn nữa là cái sẹo mổ lớn.
Nên nó làm cho vùng hậu môn bị co kéo và nhìn.
Không có tính chất thẩm mỹ.
Với phẫu thuật nội soi điều trị rò hậu môn mà chúng tôi áp dụng ngày hôm nay.
Thì có khắc phục được ba cái nhược điểm trên.
Cùng với sự hỗ trợ các trang thiết bị hiện đại.
Trung tâm đã lựa chọn những bác sĩ có trình độ cao để tiếp tục đào tạo, nâng cao tay nghề tại nước ngoài.
Đặc biệt, trung tâm có sự tham gia của nhiều chuyên gia trong nước và quốc tế.
Đứng đầu là giáo sư Leroy đến từ Pháp.
Chuyên gia hàng đầu thế giới về phẫu thuật nội soi xâm lấn tối thiểu.
Là người có công sáng lập và luôn đồng hành.
Cùng trung tâm trong hoạt động khám chữa bệnh, chuyển giao công nghệ và đào tạo nguồn nhân lực.
đảm bảo được thực hiện những tiêu chuẩn chuẩn thế giới về các phẫu thuật trong ung thư đại trực tràng

Đã triển khai rất nhiều kỹ thuật mới, đặc biệt thứ nhất là vấn đề ung thư đại trực tràng.

phẫu thuật qua đường tự nhiên trong điều trị các bệnh lý ung thư đại trực tràng
Với mô hình khám chữa bệnh hiện đại.
Sau một năm đi vào hoạt động.
Trung tâm đã nhanh chóng ổn định.
Tạo được uy tín trong hệ thống khám chữa bệnh của ngành.
Thu hút được sự quan tâm và tin tưởng của người dân thủ đô.
Trong quá trình một năm hoạt động.
Trung tâm đã khám và điều trị cho hơn 19 lượt bệnh nhân nội và ngoại trú.
Với các bệnh ung thư về đường tiêu hóa.
Bệnh về đường tiêu hóa.
Thực hiện hơn 1.400 ca phẫu thuật với sự tham gia của các chuyên gia nước ngoài.
Vừa qua cũng bị đau bụng.
Ban đêm tầm 4:30 thì cũng được sự cấp đi sang bệnh viện.
Bên kia xong bên kia không làm được, sang giới thiệu sang bên bệnh viện Xanh Pôn.
Bệnh viện đây thì anh sau trong quá trình sang bên này thì bác sĩ và nhân viên rất nhiệt tình.
Chẽ và làm rất nhanh nhỏ.
Nói chung là cần gì là đáp ứng được ngay.
Hai nữa là văn phòng với mẹ nói chung là sạch sẽ đẹp.
Nói chung chất lượng cao.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Y tế Hà Nội.
Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội.
Còn triển khai chương trình xét nghiệm sàng lọc.
Phát hiện ung thư sớm đường tiêu hóa trong cộng đồng.
Bước đầu, trung tâm đã phối hợp chặt chẽ với các trung tâm y tế quận.
Huyện, trạm y tế xã, phường và các bệnh viện triển khai xét nghiệm sàng lọc.
Tại 104 xã phường thuộc 8 quận huyện với trên 107 lượt người đã được xét nghiệm.
Góp phần chuẩn đoán sớm các bệnh về tiêu hóa để có biện pháp điều trị kịp thời.
Đây là một chương trình y tế chuyên sâu kết hợp phòng bệnh được thực hiện lần đầu tiên tại Việt Nam.
Một cách hệ thống và đồng bộ từ cộng đồng cho đến bệnh viện.
Hướng phát triển trong năm tới của chúng tôi là chúng tôi sẽ tiếp tục tầm soát.
Cái nhiệm vụ tầm soát cho ung thư đường tiêu hóa sớm.
Cho tiếp tục những cái người dân của thủ đô Hà Nội. Đồng thời chúng tôi làm thêm cái gì?
Cái một là chúng tôi đã có những cái kế hoạch của chúng tôi là làm một cái tầm soát ung thư phổi.
Bởi vì hiện nay chúng tôi có một cái máy CT 3.
Dãy, hai đầu bóng và chụp để tầm soát ung thư phổi rất là tốt.
Và chúng tôi cũng đã phát hiện ra rất nhiều những trường hợp ung thư phổi và chưa có triệu chứng gì.
Và chúng tôi làm một cái nữa là một cái tầm soát ung thư vú.
Những cái kỹ thuật mới mà chúng tôi cùng với giáo sư nước ngoài đưa ra những cái nghiên cứu khoa học.
Chúng tôi sẽ cùng với giáo sư nghiên cứu khoa học và cũng trau dồi chuyên môn.
Cũng như là cho nhân viên đi cập nhật những cái kiến thức mới nhất của trên thế giới.
Trong thời gian tới, để thực hiện tốt các chức năng nhiệm vụ đã đề ra.
Trung tâm có nhiều kế hoạch nhằm thu hút người bệnh đến điều trị.
Thu hút nhân lực có trình độ cao, giao lưu hợp tác quốc tế trong lĩnh vực chuyên ngành.
Đặc biệt, Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội tiếp tục thực hiện tầm soát sớm ung thư đường tiêu hóa.
Ung thư phổi và ung thư vú phục vụ cho người dân Hà Nội để phát hiện ra bệnh kịp thời và điều trị dứt điểm.
Mô hình xã hội hóa phi lợi nhuận trong y tế này được xem là mô hình thí điểm.
Có bước đột phá trong công tác quản lý và điều hành ứng dụng đầu tiên tại Việt Nam.
Những mô hình này cần được nhân rộng hơn nữa trong ngành y tế tại Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Qua đó giúp người dân được tiếp cận với những dịch vụ y tế hiện đại trên thế giới mà không phải mất nhiều chi phí.
Ra nước ngoài điều trị.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.